Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại đồi cao su thuộc xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ vào ngày 7 tháng 1.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết hiện công an tỉnh đang phối hợp với các lực lượng tại địa phương.
Vây bắt đối tượng giết người trên.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, trích xuất camera an ninh.
Lực lượng công an tỉnh Lai Châu xác định đối tượng nghi vấn là Lù Xuân Minh, trú tại huyện Phong Thổ.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết đối tượng đã lừa nạn nhân từ tỉnh khác đến đi bằng xe máy lên địa bàn.
Rồi ra tay sát hại. Sau khi gây án, đối tượng Minh đã phóng xe lên xã biên giới Giảo San.
Cách nơi gây án khoảng 40 km và bán xe cho một người dân trên địa bàn với giá 4 triệu đồng.
Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với biên phòng, dân quân, chính quyền địa phương để tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, đồi núi hiểm trở chia cắt nên đến nay vẫn chưa bắt được đối tượng.